Một viên kim cương màu hồng tím có màu sắc và độ sáng vô song, dự kiến thu về hơn 35 triệu đô la Mỹ, tương đương với 823 tỷ đồng khi được mở bán ở New York, Mỹ.
Với mức giá dự kiến cao kỷ lục, viên kim cương này đã trở thành viên kim cương hồng tím có giá trị nhất từng được đấu giá.
Viên kim cương được đặt tên là màu hồng vĩnh cửu Eternal Pink, nặng 10,57 carat, sẽ được đem ra đấu giá vào tháng 6 này.
Công ty đấu giá Sotheby cho biết Eternal Pink được phân loại vào nhóm kim cương có màu hồng tím và là một trong những viên kim cương quan trọng nhất trong lịch sử.
Carat này là hội tụ của những gì tinh túy nhất của viên kim cương. Nó mang màu hồng tím với sắc độ rõ ràng nhất trong lịch sử.
Kim cương từ trước tới nay. Khi nhìn vào bên trong, nó cũng không có một chút tì vết. Chỉ khi được chứng kiến tận mắt, bạn mới có thể cảm nhận được sự đặc biệt và sự sống của màu sắc từ viên kim cương này.
Giá trị của kim cương chủ yếu được xác định bằng bốn yếu tố, bao gồm độ lớn, đường cắt, màu sắc và độ trong.
Xét về yếu tố đường cắt, viên đá đã được phân loại là không tì vết, nghĩa là các khuyết điểm chỉ có thể nhìn thấy dưới độ phóng đại lớn.
Eternal Pink được cắt từ một viên kim cương thô.
Được phát hiện vào năm 2019, nặng hơn gấp đôi so với hiện tại.
Công ty kim cương Diacore đã mất 6 tháng để cắt gọt và đánh bóng, làm bộc lộ vẻ đẹp tinh túy nhất của Eternal Pink.
Viên kim cương được công bố tại Hồng Kông vào ngày 1 tháng 4 và sau đó sẽ được trưng bày ở một số thành phố bao gồm Dubai, Singapore và Geneva trước khi đến với New York để bán vào tháng.